Sáng nay 25 tháng 7, Đảng bộ quận 10 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ 12.
Nhiệm ký 2020-2025 với 230 đại biểu đại diện cho hơn 7.200 đảng viên.
Thuộc 41 tri bộ đảng bộ trực thuộc.
Dự đại hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa.
5 năm qua, Đảng bộ quận 10 đã tập trung lãnh đạo triển khai thực hiện.
nghị quyết đại hội đảng bộ nhậm ký hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Trong bối cảnh có nhiều thời cơ, thuận lợi, thách thức, khó khăn đang xen.
Song với truyền thống đoàn kết, nỗ lực kiên trì của hệ thống chính trị.
Từ quận đến cơ sở, sự ủng hộ của các tầng lớp nhân dân trên địa bàn.
Chia sẻ, đồng hành cùng đảng bộ, chính quyền quận.
Đóng góp công sức, trí tuệ, tình cảm và trách nhiệm.
Góp phần hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu và nhiệm vụ chủ yếu.
Mà nghị quyết đại hội đã đề ra.
Trao đổi về mục tiêu, phương hướng trong nhiệm kỳ tới.
Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Thiện Nhân lưu ý quận 10.
Cần phát huy ba động lực để phát triển, đó là kinh tế, văn hóa, chính trị.
Từ đó đồng chí đề nghị quận cần bổ sung chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế.
Trong phát triển dịch vụ, đồng chí cho rằng quận 10 cần ưu tiên tăng trưởng.
Đối với ngành hoạt động chuyên môn, khoa học, công nghệ, dịch vụ ăn uống.